Tại quảng trường 30 tháng 10, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Quảng Ninh.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống ngành thủy sản Việt Nam.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận và biểu dương những thành tích mà ngành thủy sản Việt Nam đã đạt được trong 60 năm qua.
Đồng thời nhấn mạnh, ngành thủy sản đã có những bứt phá vượt bậc và hội nhập, khai thác hải sản xa bờ ngày càng được quan tâm phát triển.
Góp phần tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo, hạ tầng nghề cá được đầu tư, thị trường xuất khẩu thủy sản được mở rộng.
Với sự ra đời hoạt động hiệu quả của Hiệp hội Chế biến Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Sản lượng thủy sản năm 2018 đạt hơn 7,74 triệu tấn, tăng gấp 5,6 lần so với năm một nghìn.
Sản phẩm thủy sản Việt Nam đã xuất khẩu tới hơn
70 thị trường, kim ngạch xuất khẩu năm 2018 đạt gần 9 tỷ đô la Mỹ với hơn 600 doanh nghiệp chế biến xuất khẩu thủy sản.
Tạo công ăn việc làm cho khoảng 5 triệu lao động, đưa Việt Nam vào vị trí các nước xuất khẩu thủy sản lớn nhất thế giới.
Nhân dịp này, Tổng cục Thủy sản đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong chặng đường 60 năm phát triển.